Hai người đã thiệt mạng và 5 người khác bị thương trong vụ nổ gây cháy ở nhà máy lọc dầu lớn nhất vùng Siberia.
Nhà máy phát nổ thuộc công ty hóa dầu Agan do tập đoàn Rosneft sở hữu.
Quan chức thuộc Bộ Khẩn cấp ở thành phố Irkutsk thông tin vụ nổ xảy ra lúc rạng sáng nay ngày 15 tháng 12 theo giờ Nga.
Nhiều khả năng vấn đề rò rỉ trong bộ phận xử lý là nguyên nhân gây ra vụ nổ.
Lửa từ vụ nổ đã lan ra 2.500 m hai và bộ khẩn cấp đã kiểm soát được tình hình sau 5 giờ đồng hồ.
Theo các nhà địa chất, cư dân tại thành phố Irkutsk cách hiện trường khoảng 45 km về phía đông nam và các thị trấn lân cận cũng cảm nhận được dư chấn của vụ nổ trên. Сейчас следователи изымают документацию, а специалисты Роспотребнадзора проверяют воздух на наличие вредных веществ. Здесь
Đây là sự cố thứ hai liên quan tới nhà máy lọc dầu ở Nga chỉ trong vài tuần.
Trước đó vào ngày 27 tháng 11, một vụ cháy khác cũng đã xảy ra nhưng không gây thương vong.